Chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh phát hiện triệt phá. Trước đó vào ngày 13 tháng 5, trong quá trình tuần tra, lực lượng đánh án Bộ đội Biên phòng phát hiện hai đối tượng gồm một nam một nữ dẫn theo một phụ nữ có nhiều.
Bắc Sơn phối hợp với các đơn vị chức năng triệu tập đối tượng Nguyễn Văn Hưng, trú tại thôn Tú Linh, xã Tân Bình.